Cùng đông đảo người dân tham gia. Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Theo dự kiến, cánh đồng hoa hướng dương với khoảng 15 cây.
Cùng nhiều hạng mục khác của công viên ven sông Sài Gòn dự kiến hoàn thành vào dịp Tết.
Để phục vụ người dân. Đây là dấu mốc sau một thời gian khu vực bờ sông phía phường Thủ Thiêm.
Được phát quang dọn dẹp cây dại, rác thải lau sậy.
Bên cạnh việc tạo cảnh quan, dự án còn hướng đến vận động người dân trên địa bàn.
Nâng cao ý thức bảo vệ môi trường, trồng thêm cây xanh, giữ gìn mỹ quan đô thị.
Thì tại nơi đây chúng ta sẽ tiến hành cải tạo vệ sinh môi trường, trồng cây, bố trí lối đi dạo, ghế ngồi.
Và những cái khu vực trồng những cái loại hoa đặc biệt để mà người dân và du khách có thể đến tham quan và vui chơi.
Ngoài những cái không gian cây xanh thì tại nơi đây cũng sẽ bố trí thêm các hoạt động khác.
Chẳng hạn như là các hoạt động văn nghệ, rồi những cái hoạt động cộng đồng khác.
Nhằm thu hút người dân và du khách đến tham quan cũng như là tận hưởng cái không gian bờ sông Sài Gòn.
Và hướng về một cái tầm nhìn hết sức là đẹp về phía quận 1.
Cũng theo Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức, dự án công viên bờ sông Sài Gòn với các nội dung cải tạo.
Cùng thông tuyến toàn bộ các tuyến đường ven sông từ đường Nguyễn Thiện Thành, cầu Ba Son.
nối thẳng đến hầm vượt sông Sài Gòn, đồng thời cải tạo toàn bộ bờ sông, thi công.
Cầu tàu, xây dựng hạng mục quảng trường, khu vui chơi thiếu nhi. Đặc biệt địa phương trồng cánh đồng hoa hướng dương.
Với khoảng 15.000 cây. Đây được xem là một biểu tượng về sự sáng tạo của thành phố Thủ Đức.
Là một công dân thành phố Thủ Đức thì bản thân em rất là tự hào khi mà thành phố Thủ Đức đầu tư.
Chỉnh trang những công trình mà phục vụ cho cộng đồng như vậy.
Thứ nhất là tạo thêm được sân chơi cũng như là cái địa điểm để người dân lui tới tham quan.
Thứ hai là cũng góp phần tạo nên cái cảnh đẹp cho thành phố Thủ Đức.
Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức mong muốn công viên bờ sông Sài Gòn sẽ là điểm đến thu hút người dân.
Và du khách thành phố đến thưởng lãm, nghỉ ngơi, giải trí vào tất cả các ngày trong tuần.
Dự kiến các hạng mục của công trình hoàn thành trước ngày 31 tháng 12 và cơ bản hoàn thành.
Trước Tết Nguyên đán 2024 để phục vụ người dân và du khách.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.